Tại tỉnh Thái Nguyên, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đến thăm hỏi và tặng quà các cán bộ, công nhân, người lao động.
Nhân dịp Tết Kỷ Hợi đang đến gần.
Đoàn đã tặng 50 suất quà, mỗi suất trị giá 2 triệu 500 nghìn đồng cho 50 cán bộ, công nhân, người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn, nỗ lực lao động sản xuất trong năm qua.
Phát biểu tại buổi gặp, đồng chí Nguyễn Văn Nên cho biết, mặc dù năm 2018 đất nước còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng Đảng, Nhà nước cùng toàn thể nhân dân đã cùng nhau nỗ lực khắc phục, thi đua xây dựng, phát triển kinh tế xã hội.
Để đạt được những thành tiệu nổi bật.
Đồng chí đề nghị các cấp ngành, công ty và doanh nghiệp tiếp tục quan tâm chăm lo, đồng hành cùng người lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên phối hợp cùng với các công ty, doanh nghiệp.
Quan tâm chăm lo phúc lợi nói chung.
Trong đó có các hoạt động chăm lo Tết cho công nhân, lao động, nhất là lao động có hoàn cảnh khó khăn trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Cũng trong chiều ngày 22 tháng 12, đồng chí Nguyễn Văn Nên đã tới thăm tặng 50 suất quà.
Mỗi suất trị giá 2.300.000 đồng cho 50 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đang lao động tại công ty trách nhiệm hữu hạn May Bắc Cạn.
Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Giao thông Bắc Kạn, Liên đoàn Lao động thành phố Bắc Kạn và huyện Chợ Mới.
Phát biểu với anh chị em công nhân, người lao động, đồng chí Nguyễn Văn Nên biểu dương ghi nhận đánh giá cao.
Đóng góp của công nhân, người lao động tỉnh Bắc Kạn đối với sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí đề nghị các cấp ngành địa phương, nhất là Liên đoàn Lao động các cấp.
Tiếp tục quan tâm, chăm lo tới đời sống công nhân và người lao động.